Mùa phim Tết 2020 đang khởi động với một số phim sắp ra mắt và gấp rút hoàn thiện.
Khác với mọi năm, phim Tết năm nay là những lăng kính phản chiếu đời sống xã hội đương đại.
Đặc biệt hướng vào những sự kiện gây dư luận xã hội gần đây.
Mùa phim Tết 2020 đã bắt đầu khởi động đầy ấn tượng và có những dấu hiệu tích cực với bộ phim Mắt Biếc.
Khởi chiếu ngày 20 tháng 12 vừa qua.
Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh do Victor Vũ làm đạo diễn.
Đặc biệt, các khán giả của bộ môn nghệ thuật thứ bảy sẽ được đón nhận sự mới lạ trong bộ phim.
Giấc mộng quan trường của đạo diễn trẻ Linh Đồng với sự góp mặt của nghệ sĩ nhân dân Tiến Đạt, Trung Dân, Trà My.
Trong khi đó, 30 chưa phải là Tết của đạo diễn Nguyễn Quang Huy là bộ phim đáng để xem vào dịp Tết Nguyên đán.
Hay khán giả cũng không thể bỏ lỡ bộ phim Bí mật của gió.
Một bộ phim hài tình cảm gia đình lãng mạn được sản xuất bởi công ty.
BHD. Mỗi một cái phim, phim 30 chưa phải là Tết là.
Một phim hài Tết, một phim ma kinh dị và một bộ phim lãng mạn hài gia đình.
Nó là những cái bộ phim mà nó cũng có đầy đủ những cái màu sắc đa dạng để khán giả có thể hấp dẫn theo dõi được.
Thì mùa Tết năm nay chắc là khán giả cũng có rất nhiều những cái lựa chọn.
Để có thể chọn được cái bộ phim mà phù hợp nhất với lại là khẩu vị của mình.
Bên cạnh phim chiếu rạp, phim hài chiếu trên nền tảng số và truyền hình là món ăn không thể thiếu mỗi dịp Tết đến xuân về.
Phim Tết năm nay ít khai thác nét dân gian.
Như những mùa trước mà đi thẳng vào các vấn đề hiện thực cuộc sống.
Câu chuyện thời sự được dư luận xã hội quan tâm trong thời gian gần đây.
Nhưng với cá nhân tôi, vai trò là vừa đạo diễn vừa sản xuất thì tôi quan trọng nhất là.
Cái tiếng cười của mình phải mang khán giả nó gần gũi với đời sống của nhân dân.
Và thứ hai là có cái thông điệp.
Ba nữa là nó phải gắn với thực tế.
Chính vì tôi mà nắm bắt được ba yếu tố đấy, tôi khai thác phim hài Tết Tết ơi Tết tôi.
Hy vọng sẽ mang được lại những tiếng cười tốt cho khán giả.
Với sự tìm.
Đổi mới không ngừng, đề tài ngày càng ấn tượng, nhân văn và sâu sắc.
Cùng tâm huyết và nỗ lực của những người làm phim.
Mùa phim Tết 2020 sẽ tràn đầy sắc màu và mang đến cho khán giả những cảm xúc không thể nào quên.